Sắn nguyên liệu là loại cây trồng chủ lực của đồng bào các dân tộc huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Những ngày này, đồng bào các dân tộc ở địa phương đang rất phấn khởi khi bước vào niên vụ thu hoạch năm nay.
Sắn vừa được mùa lại được giá, giúp cho đồng bào có nguồn thu nhập đáng kể.
Có lịch nhập sắn nguyên liệu cho nhà máy chế biến tinh bột sắn ở địa phương mình.
Từ sáng sớm, cả gia đình ông Pả Vinh, thôn Tăng Cô, xã A Sinh đã có mặt tại dãy để thu hoạch.
Nếu như những năm trước, 2 hectare sắn cho thu hoạch khoảng 15 tấn củ tươi.
Thì năm nay do thời tiết thuận lợi nên từng ấy diện tích cho thu hoạch gần 20 tấn.
Cùng với được mùa, vụ này gia đình ông giảm bớt diện tích để tập trung chăm sóc.
Nên sắn có chất lượng bột tốt, củ to hơn, bán được giá cao hơn nhiều so với năm ngoái.
Trước đây gia đình mình trồng nhiều sắn nên chăm sóc không hết.
Củ sắn nhỏ mà giá bán rất thấp.
Năm nay sắn vừa được mùa lại được nhà máy thu mua với giá cao nên gia đình tôi rất phấn khởi.
Huyện miền núi Hướng Hóa có gần 4.700 hectare sắn.
Trong đó chủ yếu là đồng bào các dân tộc trồng ở các xã dọc biên giới.
Năng suất bình quân năm nay khoảng 17 tấn một hectare với sản lượng hơn 80 tấn.
Nếu như năm ngoái vào đầu vụ, giá sắn cao nhất là 1.500 đồng một kg.
Thì hiện nay đã ổn định từ 1.800 đến trên 2.000 đồng một kg, tùy theo chất lượng tinh bột.
Là xã chủ yếu sản xuất nông nghiệp, đời sống của người dân còn gặp nhiều khó khăn.
Những năm trở lại đây, chính quyền các xã dọc biên giới của huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Đã mạnh dạn có những phương án đúng đắn để duy trì và phát triển cây sắn bền vững.
Bà con rất phấn khởi thu hoạch cây sắn.
Nói chung là giá cả rất là cao.
Chúng tôi tiếp tục chỉ đạo bà con nông dân để thu hoạch hết năm 27.
Và chúng tôi sẽ chỉ đạo người dân trồng lại 5 hecta.
Còn đất tốt thì chúng tôi vẫn giữ để chỉ đạo bà con nông dân để trồng lại cây sắn có hiệu quả.
Còn đất xấu thì chúng tôi sẽ chỉ đạo trồng các loài cây khác có hiệu quả hơn.
Hiện tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị đang hỗ trợ nông dân.
Chuyển đổi các diện tích sắn kém hiệu quả.
Hoặc nằm ngoài vùng quy hoạch nguyên liệu sang trồng các loại cây trồng khác.
Tập trung trồng diện tích sắn nguyên liệu có chất lượng, góp phần chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Tăng chất lượng và sức cạnh tranh cho sản phẩm.
Cũng như ổn định vùng nguyên liệu cho nhà máy tinh bột sắn trên địa bàn.
Đồng thời hạn chế rủi ro cho người nông dân.